Thưa quý vị, tiếp tục phiên xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Do Nguyễn Thái Luyện cùng với đồng phạm thực hiện, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên án phúc thẩm.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện, y án trung thân.
Đối với Võ Thị Thanh Mai, hội đồng xét xử tuyên phạt 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 23 năm tù, giảm 7 năm so với án sơ thẩm.
Các bị cáo còn lại được tuyên giảm từ 1 đến 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Theo hội đồng xét xử, có đủ cơ sở pháp lý để kết luận Nguyễn Thái Luyện thành lập công ty Alibaba hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Đồng thời, bị cáo này còn chỉ đạo thành lập 22 công ty trực thuộc rồi giao cho người thân trong gia đình hoặc thân tín làm đại diện pháp luật.
đối với năm mươi tám trường hợp được phiên tòa sơ thẩm
Sơ thẩm tuyên cho nhận đất, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy, mặc dù đã thực hiện thủ tục công chứng sang tên.
Nhưng những thửa đất này có được do hành vi phạm tội mà có, nên tòa án cấp sơ thẩm tuyên giao đất là không có căn cứ.
Tuy nhiên thì do các trường hợp này không có kháng cáo nên đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao xem xét theo thủ tục giám đốc thẩm.
Còn về các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, chiều nay thì Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã khởi tố bị can.
Đối với Trần Kiên, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9905D đóng tại thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh và 7 người khác về tội nhận hối lộ.
Qua xác minh, công an phát hiện trung tâm đăng kiểm 9905D có dấu hiệu vi phạm hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy từ tháng 8 năm 2018 đến nay, các chủ phương tiện khi đến đăng kiểm cải tạo xe.
Phải đưa hối lộ cho các cán bộ lãnh đạo trung tâm đăng kiểm để được bỏ qua các lỗi hoặc hợp thức hồ sơ.
Số tiền hối lộ lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố hai vụ án, 12 bị can.
Để điều tra và làm rõ về các hành vi vi phạm quy định về khai thác và bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó, từ tháng 3 năm 2023, đội tuần tra lưu động số 1 hạt kiểm lâm vườn quốc gia Bi Đốp, núi Bà.
Phát hiện hai vụ khai thác gỗ trái pháp luật quy mô lớn xảy ra tại tiểu khu 91 và 124 xã Đạ Trai.
Tại hiện trường thì cơ quan chức năng phát hiện 18 cây gỗ bạch tùng, hồng tùng và một cây gỗ trâm vỏ đỏ.
Có đường kính trung bình từ 29 đến 75 cm đã bị lâm tặc cưa hạ.
Công an huyện Lạc Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra, xác minh và triệu tập Phạm Tấn Sĩ.
thường trú tại thành phố Đà Lạt lên làm việc.
Từ đó thì làm rõ 12 đối tượng tại xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương tham gia.
Khai thác, giúp sức vận chuyển gỗ trái phép.
Và đấu tranh mở rộng thì công an huyện Lạc Dương còn xác định thêm 8 đối tượng khác.
Liên quan đến hành vi khai thác lâm sản trái phép tại hai khu vực trên.
Trong đó thì 5 đối tượng ở xã Đạ Trai, huyện Lạc Dương và 3 đối tượng ở xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 máy cưa xăng, 6 xe máy, 2 dây kéo gỗ, một đĩa đựng dây.
Tám đèn pin đội đầu của nhóm Hà Phượng phục vụ cho việc khai thác gỗ trái phép.
Và xe ô tô loại xe đông lạnh do Phạm Tấn Sĩ dùng để vận chuyển gỗ.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Dương đã khởi tố 12 bị can.
Bắt tạm giam 6 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 6 bị can còn lại để phục vụ cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong 2 ngày nắng nóng đỉnh điểm vừa qua.
Tại Hà Nội đã xảy ra ba vụ cháy ô tô gây thiệt hại tài sản.
Với nền nhiệt ngày càng tăng cao.
Mới đây thì Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Đã đưa ra nhiều khuyến cáo để cho người dân có thể chủ động bảo vệ tài sản và tính mạng của bản thân.
Ngày, ba vụ cháy xe ô tô.
Thời điểm xảy ra các vụ cháy đều vào giữa buổi trưa và đầu giờ chiều.
May mắn là không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên cả ba ô tô đều đã bị thiêu rụi.
Một số những nguyên nhân mà thường dẫn đến cái việc phát sinh những dạng sự cố cháy nổ.
Đối với phương tiện giao thông cơ giới.
Nói chung và ô tô nói riêng thì có thể kể đến như là một.
Liên quan đến việc là chủ phương tiện giao thông cơ giới tiến hành việc là lắp đặt trang bị.
Hay còn gọi là độ thêm các thiết bị mà nó không cần thiết cũng như là không đúng theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất.
Một nguyên nhân thứ hai có thể kể đến liên quan đến vấn đề là những cái vật dụng có thể gây cháy nổ.
Mà các chủ phương tiện cơ giới thường bố trí ở trong xe.
Đặc biệt khi để ở ngoài trời nắng nóng, có thể như là vị trí tinh dầu.
Rồi nước hoa, rồi bật lửa.
Và những cái vật dụng này thì rất dễ gây những tình huống là phát sinh các dạng sự cố cháy nổ đặc biệt.
Việc hàng loạt nhiều xe bị cháy trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm đã gây ra nhiều nỗi lo cho người dân.
Không chỉ đối với lái xe mà còn đối với người tham gia giao thông.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã chỉ đạo tới các đơn vị.
Đưa ra khuyến cáo đối với các chủ phương tiện xe cơ giới.
Cần trang bị những phương tiện phòng cháy chữa cháy ở trên vị trí xe của chúng ta.
Để khi mà phát sinh sự cố chúng ta có thể sử dụng ngay để khống chế ngay được ở thời điểm ban đầu.
Có thể kể đến như là bình chữa cháy xách tay chúng ta phải trang bị ở trên xe.
Hai là không nên bố trí những đồ dùng vật dụng có khả năng nguy hiểm cháy nổ.
Như là các loại tinh dầu này, nước hoa này, bật lửa này ở trong vị trí xe.
Và kèm theo cái yếu tố là để ở ngoài trời nó nắng nóng thì có thể phát sinh nguy cơ cháy và nổ.
Ba là không sử dụng việc là trang bị lắp đặt cũng như là độ thêm các thiết bị.
Mà không được khuyến cáo của nhà sản xuất.
Thứ tư đó là chủ điều khiển phương tiện giao thông cơ giới.
Khi chúng ta cung cấp cái nhiên liệu hoạt động cho xe thì cần mua ở những vị trí cửa hàng.
Xăng dầu đảm bảo cái uy tín.
Ngoài ra, khi có dấu hiệu xảy ra hỏa hoạn, chủ phương tiện cần di chuyển xe sát vào lề đường bên phải.
Rồi nhờ người dân hỗ trợ hoặc tại các bãi đất trống để khi xảy ra cháy.
Có thể tránh gây cháy lan và có những biện pháp chữa cháy hiệu quả hơn.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành tiêu hủy lô thuốc lá nhập lậu với gần 42.000 bao.
Cụ thể tại trạm ép rác kính Bình Chánh thuộc huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 389 Thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Quản lý thị trường thành phố phối hợp Chi cục thi hành án dân sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân, Phòng Tài chính huyện Bình Chánh.
Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam thực hiện tiêu hủy gần 42.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu của nhiều nhãn hiệu.
Đây là số hàng hóa thu giữ trong việc thực hiện công tác chống hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Phương thức tiêu hủy bằng hình thức cho toàn bộ tang vật ép hủy định dạng dụng.
Sau đó đem đi chôn như rác thải sinh hoạt.
Thông tin từ Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hải Phòng cho biết, theo đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hải Phòng.
Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng vừa quyết định khai trừ Đảng đối với ông Bùi Doãn Nhân.
Nguyên huyện ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Do có hành vi vi phạm pháp luật đến mức bị khởi tố bị can.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã có quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Bùi Doãn Nhân về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Cùng bị khởi tố với ông Bùi Doãn Nhân.
Với ông Bùi Doãn Nhân còn có công Vũ Đỉnh Trung, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Thủy Nguyên.
Và Đào Văn Bắc, nguyên cán bộ phòng khoáng sản thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hải Phòng.
Trước đó, trong giai đoạn 2016-2019, khi còn tại vị, nhóm cán bộ trên đã câu kết với nhau.
Làm sai lệch hồ sơ, nguồn gốc đất, lập hồ sơ khống đối với gần chục lô đất tại đường máng nước thuộc xã này.
Chuyển sang một thông tin khác, hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần.
Địa ốc Alibaba.
Hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện y án trung thân.
Đối với Võ Thị Thanh Mai, hội đồng xét xử tuyên phạt 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt là 23 năm, giảm 7 năm so với án sơ thẩm.
Các bị cáo còn lại được tuyên giảm từ 1 đến 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định với vai trò là người chủ mưu cầm đầu.
Bị cáo Luyện đã chỉ đạo toàn bộ công việc của công ty, bị cáo Mai là phó tổng giám đốc.
Phụ trách tài chính, chịu trách nhiệm quản lý toàn bộ tài chính của công ty.
Đã chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện hành vi lừa dối lừa đảo khách hàng.
Các bị cáo khác là những người giúp sức tích cực cho Luyện, tạo điều kiện cho bị cáo này lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của các bị hại.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook giao bán các loại máy sản xuất đồ gỗ để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố, bắt tạm giam đối với Trần Tiến Duẩn.
Sinh năm 1999, trú tại xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Duẩn khai nhận trong thời gian từ đầu năm 2021 đến nay.
Đối tượng đã thực hiện hơn 20 vụ lừa đảo qua mạng xã hội Facebook.
Zalo, chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 170 triệu đồng.
Công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.